Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, hồi 4 giờ ngày 23 tháng 8, bão số 6 tiếp tục mạnh lên và di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ 25 km một giờ.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc, 115,3 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 190 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, tức là từ 135 đến 150 km một giờ, giật cấp 15.
Do ảnh hưởng của bão số 6, từ chiều tối và đêm ngày 23 tháng 8 đến ngày 25 tháng 8, ở Bắc Bộ có mưa vừa mưa to.
Các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa to đến rất to, tổng lượng mưa từ 100 đến 200 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Hà Giang, Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu từ 250 đến 300 mm một đợt.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 25 km.
Đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó là một vùng áp thấp.
Đến 4 giờ ngày 25 tháng 8, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 23,0 độ Vĩ Bắc, 102,2 độ Kinh Đông, trên vùng biên giới Tây Bắc Việt Nam, Vân Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống cấp 6, dưới 40 km một giờ.